Lớp học. Lớp học của thầy Vili Tetinen được chia thành hai nhóm, một nhóm tiếng Anh và một nhóm toán.
Buổi học bắt đầu bằng việc thầy giáo kiểm tra bài tập về nhà.
Bằng cách này, thầy có thể biết được mỗi học sinh của mình đang gặp khó khăn gì.
Việc kiểm tra bài của học sinh là cơ hội để tôi hiểu được điều gì đang diễn ra trong đầu của từng học sinh so với những gì mà tôi đã giảng ở trên lớp.
Việc học tập chủ yếu diễn ra ở.
Trường, bài tập về nhà không quá 30 phút.
Điều quan trọng nhất trong việc học tập là phải vui.
Giáo viên là người khơi nguồn niềm vui đó ở học sinh.
Nếu có nhiều bài tập về nhà, các em sẽ thấy bị áp lực và việc học tập không còn vui nữa.
Sau khoảng 1 giờ rưỡi học trong lớp, học sinh tiếp tục các giờ học thực tế ở ngoài vườn trường.
Và đây là cách các em học sinh Phần Lan học toán.
Đây là những học sinh lớp 6.
Với bài học về tỷ lệ.
Chúng cháu làm một dự án điều tra nhỏ về học sinh của trường.
Chúng cháu đến từng lớp học và có thu thập dữ liệu theo form mẫu, sau đó tổng hợp các dữ liệu và báo cáo trước lớp.
Một trong những đặc điểm của học sinh của trường là 1/5 số học sinh có mắt xanh, 1/3 số học sinh có tóc sẫm màu.
Toán học rất thú vị.

One of.
Học toán là làm việc theo nhóm.
Ngày học kết thúc vào lúc 1 giờ chiều.
Sau giờ học, cháu thường ở lại trường chơi với các bạn.
Chiều tối cháu mới làm bài tập về nhà.
Cháu chỉ mất khoảng 10 phút là làm xong bài tập và chuẩn bị ăn tối.
Nếu bạn muốn biết hệ thống giáo dục của Phần Lan có gì đặc biệt so với ở các quốc gia khác thì câu trả lời là.
Ít bài tập về nhà nhất, thời gian giải lao ở trường nhiều nhất.
Thời gian học ở trường ngắn nhất và không có kỳ thi sát hạch nào cho tới hết trung học.
7 tuổi trẻ em mới bắt đầu đi học.
Học sinh Phần Lan đứng đầu bảng xếp hạng PISA của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế.
Quá trình xét tuyển giáo viên vô cùng gắt gao, giáo viên được tự do sáng tạo phương pháp dạy.
Luôn nổi tiếng với nền giáo dục khác thường và có vẻ coi nhẹ việc học thuật, chú.
Trọng hoạt động vui chơi và hoạt động theo nhóm.
Nhưng học sinh Phần Lan lại luôn nằm trong nhóm dẫn đầu các bảng xếp hạng quốc tế về khả năng đọc, viết và tính toán.
Trong khi nhiều nước còn đang khám phá và học hỏi bí quyết thành công của nền giáo dục Phần Lan.
Thì đất nước này lại đang bước vào một cuộc cách mạng đổi mới toàn diện phương thức dạy và học.
Nền giáo dục Phần Lan đã rất thành công trong việc đào tạo nguồn nhân lực cần thiết cho nền kinh tế đất nước.
Trong thế kỷ 20, bước sang thế kỷ 21, xã hội và nền kinh tế thế giới đã có nhiều thay đổi.
Có những yêu cầu mới đặt ra đối với người lao động.
Nhiệm vụ của giáo dục không gì khác hơn là giúp trẻ có được kỹ năng thích ứng với tương lai.
Phải chăng đây chính là bí quyết thành công của nền giáo dục số 1 thế giới, luôn tạo ra những thay đổi khác thường?
Và một trong những điều khác thường đó là đây.
Hôm nay thầy đã chọn một bài.

Nhiệm vụ của các em là đọc bài báo này, tiếp thu những thông tin mới.
Sau đó, hãy tìm hiểu những thông tin ngoài những điều đã có trong bài báo.
Cuối cùng, từng em sẽ nói về những điều mình biết cho các bạn cùng nghe nhé.
Vấn đề mà thầy Elo đưa ra trong buổi học này là người di cư.
Để nói về vấn đề người di cư, cháu đã tìm hiểu rất nhiều thông tin về địa lý, lịch sử, xã hội.
Hay trong lớp học của cô Jonathan Ocarinen, cô giáo yêu cầu học trò dán các mẩu giấy có tên các nước bằng tiếng Anh vào đúng vị trí của nước đó trên bản đồ.
Hay ở một tiết học khác, cô Jonathan yêu cầu học sinh nhìn quốc kỳ của các nước và nói ra tên của nước đó bằng tiếng Anh.
Để giải quyết bài tập này, học sinh của cô Jonathans sẽ phải vận dụng kiến thức về tiếng Anh và địa lý.
Đây chính là phương pháp dạy học kiểu tích hợp.
Thủ đô Helsinki của Phần Lan đang đi đầu trong chương trình cải tổ này.
Thay vì dạy từng môn học riêng biệt theo kiểu truyền thống thì học sinh học theo các chủ đề thực tế.
Tích hợp nhiều lĩnh vực hay còn gọi là phương pháp học theo hiện tượng.
Ví dụ, môn toán có thể được học bằng cách chia tỷ lệ thực phẩm khi nấu ăn.
Môn địa lý thì học từ thời tiết, quá trình lớn lên của cây cối, động vật ở các vùng đất khác nhau.
Hay trong một tiết học về việc cung cấp dịch vụ của quán cà phê.
Học sinh sẽ được học các kỹ năng tính toán, học ngoại ngữ để phục vụ khách nước ngoài, viết và giao tiếp.
Các môn học hàn lâm sẽ được dạy theo các chủ đề tích hợp.
Ví dụ như các tiết về Liên minh châu Âu sẽ tổng hợp các kiến thức về kinh tế, lịch sử, ngôn ngữ, địa lý.
Bà Christina Kahari, cố vấn giáo dục thuộc Hội đồng Giáo dục Quốc gia Phần Lan.
Đã lý giải vì sao đất nước này lên kế hoạch đến năm hai nghìn.
Sẽ giảm thiểu tối đa việc dạy từng môn học riêng biệt và thay vào đó sẽ dạy học sinh theo các chủ đề.

với phương pháp dạy học kiểu tích hợp sẽ không còn kiểu lớp học truyền thống nơi cô giáo đứng trên bục giảng và học sinh ngồi nghiêm túc nghe giảng nữa
Đứng trên bục giảng và học sinh ngồi nghiêm túc nghe giảng nữa.
Có thể bạn sẽ không thấy bàn ghế trong các lớp học kiểu này.
Thậm chí lớp học sẽ giống như một xưởng sản xuất đa ngành và chắc chắn là sẽ rất ồn ào.
Học sinh trong lớp được chia thành các nhóm nhỏ để giải quyết các vấn đề mà thầy giáo đưa ra.
Một quy định quan trọng khác nữa là học sinh phải cùng tham gia vào việc xây dựng giáo án cho các tiết học theo hiện tượng.
Và cũng phải tự đánh giá kết quả học của mình sau mỗi tiết học đó.
Từ đó học sinh sẽ học được các kỹ năng cần thiết trong cuộc sống như kỹ năng tư duy để hiểu sâu vấn đề.
Kỹ năng tự học và làm việc theo nhóm, kỹ năng giao tiếp.
Thực tế, mô hình học tập kiểu tích hợp không phải là ý tưởng mới mẻ.
Và được nhà cải cách giáo dục nổi tiếng người Mỹ John Dewey khởi xướng cách đây một thế kỷ.
Quan điểm giáo dục của John Dewey bắt nguồn từ triết học thực nghiệm.
Ông đề cao việc cho học sinh trải nghiệm sớm.
Nhưng quá trình học ở nhà trường không nhất thiết phải kéo dài.
Theo ông, trẻ con tới trường để thực hành và sống trong một cộng đồng mang lại cho chúng những trải nghiệm thực sự.
Được hướng dẫn trong những tình huống cụ thể để ứng phó với các thách thức trong cuộc sống sau này.
Triết học của Donny cũng khẳng định rằng con người cư xử khác với thói quen của mình.
Thì sẽ dẫn đến những kết quả không như dự kiến.
Nhưng giáo dục thực nghiệm sẽ dạy cho mọi người cách để từ bỏ thói quen và suy nghĩ sáng tạo.
Để giành lại sự kiểm soát.
Trước môi trường đang biến đổi.
Từ đó, Donny đề xuất các lớp học nơi học sinh được thoải mái trao đổi.
Thậm chí là tự do đi lại và cũng không còn nơi gọi là bục giảng cho giáo viên.
Tuy nhiên, trong suốt một thời gian dài, phương pháp giảng dạy kiểu tích hợp bị chỉ trích.
Là xem nhẹ kiến thức hàn lâm và kỷ luật học đường.
Do đó nó đã bị phớt lờ.
Phương pháp giảng dạy kiểu tích hợp đòi hỏi giáo viên phải có kiến thức chuyên sâu ở nhiều lĩnh vực.
Và có khả năng thiết kế các bài học.
Dựa vào thế mạnh và mối quan tâm của từng cá nhân học sinh.
Do đó, giáo viên phải được trao quyền tự chủ rất lớn và có bằng cấp cao.
Giáo viên Phần Lan ít nhất phải có bằng thạc sĩ.
Và phải vượt qua kỳ thi tuyển chọn giáo viên hết sức khắt khe.
Công cuộc cải cách giáo dục của Phần Lan do đó cũng vấp phải sự phản đối.
Nhiều giáo viên cho rằng một số môn học vẫn cần chỗ đứng độc lập trong chương trình giảng dạy.
Bên cạnh đó, nhiều giáo viên có thâm niên trong nghề.
và dành rất nhiều thời gian để tìm hiểu về các môn học
Để tu dưỡng và giảng dạy một môn học.
Giờ họ lại phải tiếp cận với các môn học khác.
Đây sẽ là một thử thách không nhỏ cho dù họ đã có sẵn các kiến thức nền tảng.
Khó khăn lớn nhất là soạn giáo án theo phương pháp mới.
Chúng tôi đã có giải pháp là tìm giáo viên cộng tác.
Tức là vài ba giáo viên thuộc các bộ môn có liên quan với nhau.
Sẽ ngồi lại cùng nhau để lên ý tưởng cho bài giảng.
Chúng tôi thường nói đùa với nhau, đây là kiểu tích hợp cả giáo viên.
Hơn 80% giáo viên ở Helsinki đã được đào tạo về phương pháp giảng dạy mới.
Ban đầu có vẻ khó khăn, nhưng sau một thời gian.
Họ đều cho rằng khó có thể quay lại phương pháp giảng dạy kiểu truyền thống.
Theo kết quả khảo sát thì dường như học sinh cũng rất hào hứng với mô hình mới.
Chỉ một thời gian ngắn nữa thôi, tới năm hai nghìn.
Sau khi Phần Lan hoàn tất mục tiêu đề ra là phổ cập phương pháp giáo dục tích hợp trên toàn quốc.
Và kết quả trong bảng xếp hạng PISA.
Sẽ là thước đo cho thấy hiệu quả công cuộc cải tổ giáo dục mới tại Phần Lan.
Liệu Phần Lan có thể giữ vững hoặc thậm chí nâng cao thứ hạng?
Trong kỳ thi đánh giá học sinh của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD hay không.
Điều này chắc chắn sẽ có tác động lớn, thậm chí là tạo nên cuộc cách mạng trong giáo dục.
Không chỉ của đất nước Phần Lan mà còn với cả nền giáo dục thế giới.